Tin an ninh trật tự, vào tối ngày hôm qua tại tuyến đường thành phố Lai Châu đi xã Nậm Tăm thuộc địa phận xã Nậm Tăm, huyện Sìn Hồ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang Cứ A Hàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hàng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên để hoạt động mua bán ma túy từ huyện Mường Nhé.
Mang đi các tỉnh dưới xuôi tiêu thụ, đang trên đường vận chuyển thì bị bắt.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người, đối tượng Ngô Thị Bích Liễu, 37 tuổi, trú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ để điều tra.
Với thủ đoạn gian dối rủ một người đàn ông hợp tác mua đất chung, sau khi nhận gần 1 tỷ đồng của người đàn ông này thì Liễu không đứng tên quyền sử dụng đất mà để lái xe của mình đứng tên.
Và chỉ đạo lái xe thế chấp ngân hàng vay số tiền trên 1 tỷ đồng. Số tiền vay được Liễu chiếm đoạt.
Ngoài ra, Ngô Thị Bích Liễu còn chiếm đoạt tài sản của nhiều người cũng với thủ đoạn mua đất chung.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị cá nhân tổ chức nào là bị hại của Liễu thì liên hệ phối hợp để giải quyết.
Sáng nay tại xã Đồng Cốc, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra vụ nổ pháo tự chế làm một nam thanh niên bị thương nặng.
Nạn nhân ở thôn Cao Thượng, xã Đồng Cốc là học sinh lớp 11 tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Lục Ngạn.
Được biết em này là học tự chế pháo trên mạng rồi mua nguyên liệu về thực hiện.
Khi đang nhồi thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ khiến hai bàn tay của nạn nhân bị dập nát, khuôn mặt biến dạng và nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Tại hiện trường, sau vụ nổ, gạch ngói đồ dùng trong nhà bếp rơi vỡ ngổn ngang, nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội các hội nhóm kín đang trở nên phổ biến.
Nhiều hội nhóm có giá trị tích cực để người dùng mạng xã hội có thể chia sẻ những thông tin hữu ích.
Tuy nhiên, cũng có nhiều nhóm rác tiêu cực như là hội những người vỡ nợ muốn làm liều, hội hướng dẫn cách bùng nợ.
Điều đáng lo ngại là những hội nhóm này hoạt động rầm rộ, lôi kéo rất đông người tương tác.
Không chỉ dừng lại ở việc đăng tải bình luận tiêu cực, nhiều thành viên trong các hội nhóm này còn có hành vi vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Cuối tháng 11 năm 2023, dư luận xã hội xôn xao trước thông tin hai đối tượng cướp ngân hàng, đâm bảo vệ tử vong tại thành phố Đà Nẵng.
Có một chi tiết đáng quan tâm là trước đây, các đối tượng gây án không quen biết nhau.
Một đối tượng sống ở Quảng Nam, một sống ở Đà Nẵng.
Cả hai quen nhau qua hội nhóm vỡ nợ muốn làm liều, sau đó lên kế hoạch qua mạng xã hội rồi thực hiện vụ cướp. Em chơi game trên mạng vào mấy hội game trên mạng đó là thấy nhóm hội vỡ nợ cách tham gia vào. Hay là đăng bài tìm chỗ ở mới gặp anh Cường. Anh Cường mới rủ qua đi cướp ngân hàng.
Được biết, hai đối tượng trên không phải là những thành viên đầu tiên trên các hội nhóm tiêu cực, biến những ý tưởng ảo thành những hành vi phạm tội thật.
Không ít hội nhóm được lập ra trên mạng xã hội có tính chất cổ suý cho hành vi vi phạm pháp luật, từ mời chơi cờ bạc, kêu gọi đua xe đến đánh nhau, thậm chí còn thản nhiên rủ nhau sử dụng ma túy.
Những hội nhóm này có số lượng thành viên từ vài nghìn người đến cả vài chục nghìn người tham gia.
Trong đó có nhiều người tham gia dưới 16 tuổi.
Do cái tính ẩn danh rất là cao của mạng xã hội, của những tài khoản tham gia, cho nên là các đối tượng khi tham gia các hội nhóm này dường như là không ngại ngần trong vấn đề là mời chào những người khác cùng tham gia với mình và cùng tụ tập tại đâu, địa điểm rõ ràng cũng như là các cái phương thức gây án ra sao.
Thời gian qua, tội phạm bạo lực bao gồm cả những vụ giết người, cướp của trong nhóm vị thành niên có hiện tượng tăng ở cả thành thị và nông thôn.
Một phần là do những hội nhóm rủ dê vi phạm pháp luật trên mạng xã hội, những bài viết tác động tới tâm lý người dùng mạng, từ đó chi phối cả hành vi của họ.
Đây là những hành vi mà không những là đi ngược lại đối với những cái chuẩn mực của xã hội mà nó còn là vi phạm pháp luật.
Và nó nguy hiểm hơn nữa là sẽ được thực hiện với cái tính chất đồng phạm, có sự liên kết giữa các địa phương với nhau, các cái nơi thậm chí là rất xa nhau nhưng mà cùng bàn kế hoạch và có những cái sự liều lĩnh này.
Thì cùng chung quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Nghị định số 15 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đã quy định rất rõ hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin kích động bạo lực, tội ác, tệ nạn xã hội, đánh bạc hoặc phục vụ đánh bạc có thể bị xử phạt vi phạm hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Trong các vụ việc hình sự liên quan tới các đối tượng là thành viên trong các hội nhóm, nếu các admin hay những thành viên khác.
Thận trọng trong bình luận hoặc tương tác, thậm chí có trao đổi với những đối tượng phạm tội thì đều có thể phải chịu trách nhiệm. Thứ nhất là đối với trực tiếp những người mà thực hiện hành vi.
Vi mà họ thực hiện. Và thứ hai nữa là sau khi mà mở rộng quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ làm rõ việc là những người tham gia hội nhóm đó có các hành vi xúi giục, kích động, cổ vũ cho những cái hành vi đó hay không để mà tiến hành khởi tố đối với những người còn lại với cái vai trò là người đồng phạm trong vai trò giúp sức. Việc quản lý xử lý những hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội không dễ, bởi phần lớn mạng xã hội là các nền tảng xuyên biên giới thuộc sở hữu của những công ty đa quốc gia.
Trước mắt, để loại bỏ các hội nhóm tiêu cực này, mỗi người dùng mạng xã hội có thể thực hiện quan điểm tẩy chay bằng cách báo cáo sai phạm, report các hội nhóm này.
Cướp giật tài sản của học sinh, hai đối tượng là Phan Thành Siêng và Phạm Tuấn Đăng cùng chú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tạm giữ hình sự.
Mới đây, khi em Phạm Tường Nguyên đang dừng xe máy sát vào lề đường để sử dụng điện thoại.
Thì bất ngờ hai đối tượng trên đã điều khiển xe mô tô từ phía sau vượt lên áp sát, giật chiếc điện thoại di động của em Nguyên.
Đang cầm trên tay rồi tăng ga tẩu thoát. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ một đối tượng.
Về hành vi vận chuyển pháo nổ, đối tượng bị bắt giữ cùng với hơn 1 tấn pháo.
Qua công tác nắm tình hình, vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 12 tại xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh phối hợp cùng với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tây Ninh và Công an huyện Châu Thành.
Phát hiện đối tượng Lê Xuân Vinh, trú tại tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe ô tô tải nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Qua kiểm tra thì phát hiện trên xe của đối tượng có nhiều loại pháo hoa nổ, tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Vinh khai nhận số pháo trên đối tượng nhận vận chuyển thuê cho một người lạ tại khu vực biên giới.
giáp danh với Campuchia để đem về tiêu thụ.
Ghe lưới ghẹ chuẩn bị ra biển để đánh bắt thì bất ngờ phát nổ đã làm ba người bị bỏng nặng.
Vụ việc này xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại xã Khánh Bình Tây Bắc.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 9 giờ 25 phút sáng, ông Bùi Minh Cảnh cùng với bốn thuyền viên chuẩn bị ra biển đánh bắt.
Khi đang điều khiển ghe đến cây xăng dầu để chuẩn bị tiếp nhiên liệu.
Thì bất ngờ lúc này hệ thống máy chính dưới hầm ghe chạy lớn bất thường.
Một lúc sau có tiếng nổ lớn đã làm cho ông Cảnh cùng với hai thuyền viên khác bị bỏng nặng hơn 50% cơ thể.
Qua kiểm tra ban đầu ghi nhận, nắp hầm ghe bị văng ra xa, các cửa kính trên cabin bị vỡ thành nhiều mảnh.
Sườn ghe bị nứt, trên ghe lúc này có bình và bếp ga, nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan công an điều tra.